Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp bà Michaëlle Jean.
Tổng thư ký Cộng đồng Pháp ngữ đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng bà Tổng thư ký.
Và đoàn đại biểu sang thăm chính thức Việt Nam.
Tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hợp tác giữa hai bên đã có trong gần 50 năm qua.
Việt Nam mong muốn cộng đồng Pháp ngữ tiếp tục phát huy vai trò của mình.
Trong việc tham gia vào các nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Nhằm góp phần tìm kiếm giải pháp trong các cuộc khủng hoảng.
Xung đột, đề cao giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ và tin tưởng dưới sự lãnh đạo của bà Tổng thư ký.
Cộng đồng Pháp ngữ ngày càng có vai trò và vị trí quan trọng trong cộng đồng quốc tế.
Hỗ trợ tích cực công cuộc phát triển bền vững của các nước thành viên.
Thực hiện chủ trương là thành viên tích cực và có trách nhiệm của cộng đồng Pháp ngữ.
Việt Nam đã và cam kết sẽ luôn tích cực tham gia và đóng góp vào các nỗ lực chung của cộng đồng vì những mục tiêu này.
Trao đổi với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, bà Michaëlle Jean bày tỏ sự ngưỡng mộ và đánh giá cao tinh thần của Việt Nam.
Trong việc thực hiện những cam kết trong cộng đồng Pháp ngữ.
Sự đóng góp của Việt Nam có ý nghĩa vô cùng to lớn trong sự phát triển chung của cộng đồng Pháp ngữ.
Đặc biệt là việc các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào các nước châu Phi dựa trên tinh thần trách nhiệm cao và phát triển đồng đều.
Vào tháng 11 tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao lần thứ 16 của cộng đồng Pháp ngữ.
Đây là vinh dự rất lớn, thúc đẩy giao lưu kinh tế, hợp tác phát triển giữa các nước trong cộng đồng Pháp ngữ.